Sau khi kiểm tra xung quanh ô tô và dưới gầm xe của đối tượng Phàng A Nhà đã phát hiện có kho ma túy ngay trong chiếc lốp dự phòng gắn dưới gầm xe, tổng trọng lượng khoảng 30 kg.
Đối tượng mua ma túy là Nguyễn Văn Vẻ, sau khi liên lạc với Phàng A Nhà không được, biết bị lộ, Vẻ điều khiển xe ô tô chạy về Nam Định, nhưng tổ công tác đã nhanh chóng áp sát, khống chế, bắt giữ cùng khoảng 400.000 đô la Mỹ.
Đối tượng Phàng A Nhả khai nhận mua 30 kg ma túy tổng hợp dạng đá của một đối tượng người Lào, sau đó liên hệ với Nguyễn Văn Vẻ bán với giá là 7.500 usd một kg.
Sau khi bắt quả tang các đối tượng, ngày hôm qua 25 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khởi tố, bắt tạm giam đối tượng Phàng A Nhà và Nguyễn Văn Vẻ.
Do có mâu thuẫn cá nhân, hai nhóm thanh niên đã lao vào hỗn chiến khiến hai người bị thương nặng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Trần Đức Huy, Nguyễn Văn Sữa và Lê Rát Ninh cùng trú tại xã Vĩnh Hòa Hưng Bắc, huyện Gò Quao về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào giữa tháng 12 năm 2017, Sữa đang ngồi đánh bài cùng một số người bạn tại quán cà phê ở xã Vĩnh Hòa Hưng Bắc thì bị Trần Văn Bản và Dương Văn Út đến đánh vào mặt rồi bỏ đi.
Tức giận, Sữa gọi điện thoại cho Huy và Ninh mang theo hung khí đến nhà tìm Bản và Út đánh trả thù.
Tuy nhiên không có Bản ở nhà. Trên đường về thì hai nhóm gặp nhau liền xông vào hỗn chiến, hậu quả là nhóm của Sữa gây thương tật cho Bản là 30%, Út là 48%, còn Sữa cũng bị nhóm của Bản gây thương tích 4%.
Tiếp tục bản tin là một thông tin đến từ Vĩnh Long. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long vừa ra lệnh bắt đối với Nguyễn Văn Thật, trú tại xã Tân Thành, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ trình báo của anh Nguyễn Tân Vũ ở huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long về việc bị trộm xe máy, Công an thành phố Vĩnh Long đã phối hợp với Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp bắt giữ được người thực hiện hành vi khi đối tượng đang mang theo xe đi làm chìa khóa.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Văn Thật đã thừa nhận mọi hành vi phạm tội, đồng thời khai nhận ngoài vụ trộm này đã thực hiện trót lọt một vụ trộm xe máy khác tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Các tuyến đường lợi dụng sự mất cảnh giác của người dân để cướp tài sản, nhưng tưởng hành vi manh động này chỉ có thể được thực hiện bởi các đối tượng là nam giới. Tuy nhiên, trong một sự việc mới đây, đối tượng lại là phụ nữ. Không chí thú làm ăn lại ham mê cờ bạc và bị đòi nợ, Phạm Thị Thùy đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản. Sau thời gian điều tra, công an huyện Châu Thành, tỉnh Long An đã khám phá thành công vụ cướp do đối tượng này gây ra.
Khoảng 13 giờ ngày 3 tháng 4, Công an xã Phú Ngãi Trị, huyện Châu Thành tiếp nhận tin báo của bà Nguyễn Thị Ái, 85 tuổi, trú ấp Bình Trị.
Hai xã Phú Ngãi Trị, huyện Châu Thành đang nằm võng một mình thì bị đối tượng nữ đi xe mô tô đến cướp tài sản gồm 8 triệu đồng và 3 nhẫn vàng rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Tại hiện trường, lực lượng điều tra phát hiện nhiều đồ vật của đối tượng để lại trong quá trình cướp tài sản của bà.
cơ quan chức năng thu giữ một đồ vật của đối tượng để lại trong quá trình cướp tài sản của bà ấy
Một mũ bảo hiểm, một đôi găng tay, một ví da cùng một số đồ vật của đối tượng.
Từ các chứng cứ trên kết hợp với trích xuất camera, lực lượng công an phát hiện đối tượng là nữ đi xe máy biển số 60B.
Tiếp tục rà soát, lực lượng công an xác định đối tượng là Phạm Thị Thùy, trú tại nhà trọ trên đường Lý Thái Tổ, phường 9, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt, đối tượng này từng có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an phát hiện những dụng cụ, phương tiện đối tượng dùng để cướp tài sản, đặc biệt là chiếc xe máy biển số 60B1 06930.
Đối tượng này không có công ăn việc làm, nó thì chủ yếu là nuôi con nhỏ, nó là thường xuyên bây giờ là chơi chơi đề, nó từ đó bây giờ là không có tiền để trả nợ thì dẫn đến bây giờ là thực hiện hành vi là cướp.
đối tượng này không có quan việc làm chủ yếu là mua con nhỏ thường xuyên bây giờ là chơi đề từ đó bây giờ là không có tiền để trả nợ thì dẫn đến bây giờ là thực hiện hành vi là cướp

Ngày 24 tháng 4, hàng xóm không thấy cửa hàng mở cửa như thường ngày nên đã thông báo cho người thân của chủ tiệm tới kiểm tra. Sau khi gọi cửa không được, mọi người phá cửa vào trong thì phát hiện hai vợ chồng cùng con gái 4 tuổi nằm bất động.
Người vợ cùng con gái đã tử vong trong phòng ngủ, riêng người chồng được cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Theo người dân, vào đêm ngày 23 tháng 4, do hệ thống điện trong kiosk bị hỏng nên gia đình này đã sử dụng máy phát điện từ 19 h đến khoảng 2 giờ sáng ngày 24 tháng 4.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online ngày 26 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân. Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật và chuyển tới quý vị trong các bản tin sau.
Còn ngay sau đây thì chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục cùng với chị Bích Liên và Minh Hương. Vâng.
Cảm ơn biên tập viên Linh Chi với những thông tin chị vừa cung cấp. Cảm ơn chị.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút quảng cáo.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an.
Huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Hải.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng, xã Thượng Lâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội, về tội cướp tài sản.
Còn về tội cướp giật tài sản, Công an tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Thị Thủy.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Ngô Đồng, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Cao 1m65, lông mày hình cung, sống mũi thẳng, mắt đen và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước mép trái.
Ngoài ra còn có đối tượng Nguyễn Văn Phùng, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Bị cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Hòa Bình ra quyết định truy nã về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m60, sống mũi lõm, dái tai vuông, nếp tai dưới thụt và có nốt ruồi cách 0,8 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.